Vào chiều ngày 4 tháng 3, thì Cảng hàng không quốc tế Cần Thơ tiếp tục đón hai chuyến bay chở công dân Việt Nam từ Hàn Quốc về Việt Nam.
Sau khi hoàn tất các khâu kiểm tra theo quy định thì số hành khách trên đã được đưa về trường quân sự tỉnh Tiền Giang cách ly tập trung.
Và trong 4 ngày đầu tháng 3, cảng hàng không quốc tế Cần Thơ đã đón 10 chuyến bay chở công dân từ Hàn Quốc về Việt Nam.
Hiện các đơn vị của quân đội thuộc quân khu 9 đang quản lý gần 1.400 người từ các nước có dịch COVID-19 trở về Việt Nam.